Lễ khai mạc Đại hội các cơ quan kiểm toán tối cao châu Á gọi tắt là ASOSAI lần thứ 14 và lễ kỷ niệm 40 năm hiến chương ASOSAI đã được tổ chức trọng thể tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia Hà Nội.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân tham dự và có bài phát biểu quan trọng tại buổi lễ.
Cùng dự có Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng, bà Mazina Binti Mohamad, Chủ tịch ASOSAI.
Đại hội ASOSAI 14 diễn ra từ ngày 17 đến ngày 22 tháng 9 với chủ đề Kiểm toán môi trường vì sự phát triển bền vững.
Đại hội có sự tham gia của các đoàn đại biểu đại diện cho các cơ quan kiểm toán tối cao đến từ 46 quốc gia thuộc khu vực châu Á.
Phát biểu chào mừng, Tổng Kiểm toán Nhà nước Việt Nam Hồ Đức Phước bày tỏ vinh dự khi Việt Nam được lựa chọn là nước chủ nhà đăng cai Đại hội ASOSAI 14.
Đây là đại hội hết sức quan trọng, được tổ chức 3 năm một lần.
Theo dự kiến, Đại hội ASOSAI lần này sẽ lần đầu tiên đưa ra một tuyên bố chung, tuyên bố Hà Nội.
cam kết chung về hành động định hướng
Định hướng phát triển của tổ chức ASOSAI không những trong lĩnh vực kiểm toán công mà còn gắn với chủ đề phát triển bền vững, bảo vệ môi trường.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, nước chủ nhà Việt Nam, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân trân trọng gửi tới các thành viên ASOSAI cùng toàn thể các đại biểu tham dự đại hội lời chào nồng nhiệt nhất.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh, trải qua hơn 3 thập kỷ đổi mới, Việt Nam đã đạt được những thành tựu to lớn.
Từ một nước kém phát triển, nay Việt Nam đã trở thành một nước có nền kinh tế đang phát triển ở mức thu nhập trung bình, với độ mở cao và ngày càng gắn kết chặt chẽ với khu vực châu Á Thái Bình Dương, cũng như các khu vực khác trên thế giới.
Cùng với quá trình đổi mới toàn diện, Việt Nam tiếp tục đẩy mạnh hội nhập quốc tế ngày càng sâu rộng.
Đại hội ASOSAI 14 năm 2018 được đánh giá là một sự kiện ngoại giao chuyên môn cấp cao hết sức quan trọng của khu vực châu Á.
Đây là lần đầu tiên Việt Nam tổ chức sự kiện có quy mô lớn trong lĩnh vực kiểm toán công với sự tham gia của các đoàn đại biểu quốc tế đại diện cho các cơ quan kiểm toán tối cao đến từ 46 quốc gia thuộc khu vực châu Á.
Nhân dịp này, tôi trân trọng cảm ơn các thành viên ASOSAI đã tín nhiệm trao cho Kiểm toán Nhà nước Việt Nam cơ hội được đóng góp sâu rộng hơn vào chiến lược phát triển.
Của một trong những tổ chức chuyên môn năng động nhất khu vực châu Á.
Theo Chủ tịch Quốc hội, với vai trò là cơ quan kiểm toán tối cao duy nhất của mỗi quốc gia, hoạt động kiểm toán của các thành viên ASOSAI đóng vai trò chủ chốt trong giám sát hoạt động quản lý.
Sử dụng ngân sách, góp phần bảo đảm minh bạch các quan hệ kinh tế, tài chính, nâng cao hiệu quả sử dụng ngân sách và tài sản công của các quốc gia trong khu vực.
Chia sẻ chức năng nhiệm vụ của Kiểm toán Nhà nước Việt Nam, Chủ tịch Quốc hội cho biết.
Kiểm toán nhà nước Việt Nam là cơ quan độc lập, được hiến định trong hiến pháp phù hợp với nội dung của tuyên bố Lima và nghị quyết của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Chủ tịch Quốc hội mong muốn Kiểm toán Nhà nước Việt Nam không ngừng tăng cường sự công khai, minh bạch, chuyên nghiệp, chính quy.
Từng bước hiện đại hóa trong hoạt động, xây dựng đội ngũ kiểm toán viên có đạo đức nghề nghiệp, công minh, chính trực, nghệ tinh, tâm sáng, được trang bị phương pháp kiểm toán hiện đại.
Trong thời gian tới, Kiểm toán Nhà nước Việt Nam phải tiếp tục phát huy vai trò bảo vệ pháp luật, bảo vệ sự liêm chính của toàn hệ thống trong quản lý tài chính công và tài sản công.
Sau bài phát biểu quan trọng, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã thực hiện nghi thức đánh cồng chính thức khai mạc Đại hội ASOSAI lần thứ 14.
Theo kế hoạch, những hoạt động chính thức của Đại hội Asosai 14 sẽ diễn ra trong 4 ngày, từ ngày hôm nay 19 tháng 9 đến hết ngày 22.